Để các địa phương biết, cảnh giác và hiểu rõ bản chất sự việc, tránh bị lừa đảo đối với các hành vi mạo danh của các đối tượng nói trên, Cục 3 thông báo việc đề nghị các địa phương cung cấp thông tin, tài liệu, hồ sơ có liên quan tại địa phương để phục vụ cho công tác của đơn vị đều được thể hiện thông qua các văn bản cụ thể của Cục để gửi đến các địa phương.
Cục 3 đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phía Nam thông tin đến đơn vị trực thuộc biết nhằm cảnh giác, phòng tránh đối với các hành vi lừa đảo, mạo danh.
Trường hợp phát hiện, các địa phương có thể đề nghị cho cơ quan công an tiến hành xem xét xử lý hoặc là phản ánh về Cục 3 để cung cấp thông tin và phối hợp xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác, bị khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản nhưng trong thời gian được tại ngoại để sinh con, Huỳnh Thị Châu, 47 tuổi, trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng, tiếp tục thực hiện thêm vụ việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản khác.
Qua mua bán bất động sản thì số tiền đối tượng Châu chiếm đoạt lên đến là hàng chục tỷ đồng.
Trước đó vào tháng 1 năm 2021, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Đà Nẵng đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, khám xét nơi ở đối với Huỳnh Thị Châu về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trong một vụ án khác.
Thời điểm khởi tố bị can, đối tượng Châu đang mang thai nên cơ quan điều tra áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can để phục vụ điều tra.
Trong thời gian tại ngoại, bị can Châu thực hiện nhiều vụ lừa đảo khác, chiếm đoạt số tiền lớn của nhiều bị hại.
Đơn cử vào tháng 5 năm 2022, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra nhận được đơn của bị hại chú Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, Đà Nẵng, tố cáo Huỳnh Thị Châu lừa số tiền 16 tỷ đồng thông qua việc mua bán đất đai.
Sau khi thực hiện quyết định khởi tố bị can vào sáng ngày 16 tháng 8, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố đã thực hiện lệnh khám xét nơi ở của bị can Huỳnh Thị Châu.
Tại đây, lực lượng công an đã thu giữ được nhiều giấy tờ tài sản có liên quan đến vụ việc.
Một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với Công an huyện Mộc Châu, Công an huyện Vân Hồ, đồn biên phòng Triềng Sơn, Mộc Châu và Cục Hải quan Sơn La vừa phát hiện và bắt quả tang.
Đối tượng bị bắt là Mùa A Thào sinh năm 1980.
Trú tại bản Khò Hồng, xã Trường Xuân, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 10 bánh heroin có trọng lượng 2.842,69 gram, hai điện thoại di động, một xe máy cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận thao mua số ma túy trên từ bên kia biên giới về để bán kiếm lời.
Khi đang trên đường mang đi bán thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ, hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào khoảng 8 giờ 50 phút ngày 15 tháng 8, trên sông Chảy đoạn thuộc địa phận thôn Cốc Rế, xã Bản Mế, Simacai đã xảy ra vụ lật thuyền làm hai người chết và ba người mất tích.
Và ngay sau khi nhận được tin báo, chính quyền xã Bản Mế đã chỉ đạo lực lượng tại chỗ tổ chức tìm kiếm nạn nhân mất tích.
Chính quyền đã huy động được hơn 200 người gồm công an xã, dân quân, cán bộ, công chức xã và người dân địa phương tổ chức tìm kiếm.
Tuy nhiên do nước lớn chảy xiết nên công tác tìm kiếm gặp nhiều khó khăn.
Hơn 20 cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lào Cai cùng các phương tiện cứu nạn cứu hộ chuyên dụng cũng đã được điều động vào hiện trường, phối hợp với lực lượng chức năng huyện Simacai tìm kiếm các nạn nhân.
Cho đến ngày 16 tháng 8, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể cháu bé sinh năm 2021 và nạn nhân nữ sinh năm 1972, thường trú tại thôn Cốc Rế, xã Bản Mế.
Như vậy là đến thời điểm này, lực lượng chức năng đã tìm được 2 trên 3 người mất tích và công tác tìm kiếm nạn nhân vẫn còn đang được tích cực triển khai.
Thưa quý vị, sau gần 2 tháng thực hiện cao điểm, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tuyên Quang khẳng định là không có chuyện hết cao điểm thì việc xử lý xe quá tải, cơi nới thành thùng và các vi phạm khác sẽ hạ nhiệt.
Lực lượng chức năng vẫn tiếp tục duy trì tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ, xử lý nghiêm các xe vi phạm và sẽ không có vùng cấm. Ghi nhận của phóng viên.

Đây là số liệu từ ngày 20 tháng 6 đến nay khi Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Tuyên Quang thực hiện đợt cao điểm ra quân.

làm liên tục làm dứt điểm làm lâu dài để chấm dứt tình trạng xe cơi lưới thành thùng và xe chở quá khổ quá tải lưu thông trên đường
Có doanh nghiệp vận tải tạm thời dừng hoạt động để nghe ngóng tiếp tục hoạt động. Một số khác cố tìm mọi cách để trốn tránh lực lượng chức năng nhằm đem lại lợi nhuận cho doanh nghiệp bất chấp vi phạm luật lệ giao thông. Lực lượng cảnh sát giao thông của chúng tôi là không chỉ thực hiện về cái xử lý cái tải trọng và cái cơi nới thành thùng trong 3 tháng cao điểm, mà cái này chúng tôi sẽ làm thường xuyên, liên tục và lâu dài. Bởi vì hiện nay là có một số những cái doanh nghiệp hoặc là chủ phương.

Chức năng cũng đã nhận được sự đồng thuận, ủng hộ của quần chúng nhân dân. Thưa quý vị.
Đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2023, tầm nhìn đến năm 2030 hay còn gọi là đề án 06 đã được triển khai hơn 6 tháng.
Và đến nay, đề án được thực hiện từ trung ương đến cơ sở và được người dân, doanh nghiệp đồng tình, đánh giá cao với nhiều tiện ích thực tiễn được sử dụng.
Đồng thời khắc phục tình trạng là thiếu thống nhất trong quản lý thông tin công dân, tiết kiệm được thời gian, công sức.
Qua đó đã tạo nền tảng quan trọng phục vụ dịch vụ công trực tuyến.
Vâng, Bộ Công an với vai trò nòng cốt đã chủ động phối hợp với các bộ ngành, đồng thời xây dựng ban hành kế hoạch thực hiện đề án 06 theo chức năng của lực lượng công an nhân dân.
Nhiều nhiệm vụ cụ thể được giao cụ thể cho đến từng công an các đơn vị địa phương, theo đó tạo ra sự chuyển biến thay đổi từng bước thói quen của người dân trong sử dụng dịch vụ công.
Trong giải quyết thủ tục hành chính trong công an nhân dân và ứng dụng trong chuyển đổi số.
Thời điểm này, trên 3.400 xã phường trong toàn quốc đang triển khai việc đăng ký cấp biển số xe máy và công an huyện cũng đồng thời thực hiện việc đăng ký cấp biển số xe ô tô.
Thay vì trước đây phải đi xa thì giờ ngay tại phường và chỉ mất khoảng 15 phút, anh dân ở thành phố Lào Cai đã thuận lợi hoàn thành thủ tục để được cấp biển. Tôi thấy là rất là nhanh.
Chóng và thuận tiện. Và các đồng chí ở đây là rất là nhiệt tình hướng dẫn người dân coi như là hoàn tất cái thủ tục là rất nhanh chóng. Sắp tới này là chúng tôi cũng tăng cường công tác tuyên truyền để bà con nắm bắt được, có thể rằng là mọi cái người ta làm ở trên hệ thống mạng hết, xuống những cái điểm đăng ký xe này là chỉ có kiểm tra xe thế và cấp biển.
Còn qua cổng dịch vụ công, giờ đây người dân dễ dàng đăng ký cấp hộ chiếu ở bất cứ đâu, vào bất cứ thời điểm nào.
Với mức độ 4 trong quy trình thực hiện cấp hộ chiếu phổ thông, người dân không phải đến trực tiếp cơ quan xuất nhập cảnh để xếp hàng nộp tờ khai, chụp ảnh.
So với trước thì tôi vẫn phải mất thời gian đến nơi làm thủ tục, nhưng mà hiện tại thì bây giờ tôi có thể làm trực tuyến ở trên đây và tôi cảm thấy là nhanh gọn.
Thống kê từ Bộ Công an, từ ngày 1 tháng 6 đến nay, Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã tiếp nhận trên 15.000 hồ sơ đăng ký qua cổng dịch vụ công, chiếm tỷ lệ khoảng 20% số công dân cấp hộ chiếu trong thời gian qua.
Việc ứng dụng chuyển đổi số trong lĩnh vực quản lý xuất nhập cảnh đã giúp đơn vị này nâng cao chất lượng phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Đề nghị cấp hộ chiếu trong thời gian vừa rồi tăng lên rất nhiều và chúng tôi tự hào rằng là cái dịch vụ công mức độ 4 đã góp phần tạo điều kiện thuận lợi cho người dân cũng như là giảm tải lượng công dân đến nộp hồ sơ trực tiếp tại các cơ quan quản lý xuất nhập cảnh.
Cùng với chiếc thẻ căn cước công dân gắn chip, hiện người dân đã và đang được thụ hưởng nhiều lợi ích.
Tích hợp thẻ căn cước công dân gắn chip và bảo hiểm y tế trong khám chữa bệnh đạt tỷ lệ trên 53.
Tính năng rút tiền ATM và thực hiện các giao dịch ngân hàng cũng tích hợp trong duy nhất chiếc thẻ căn cước công dân gắn chip.
Mới đây, từ ngày 1 tháng 8, tất cả các thuê bao di động mới phát sinh phải tiến hành xác thực qua cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Điều này có nghĩa không còn trường hợp một sim có nhiều người dùng, từ đó giải quyết tình trạng sim rác, cuộc gọi rác như hiện nay.
Thống kê từ Bộ Công an, đến nay đã có trên 1,1 triệu thuê bao của ba nhà mạng như Vinaphone, Viettel và Mobifone được xác thực.
Và từ nay đến ngày 30 tháng 9.
Sẽ hoàn thành việc đối soát xác thực này. Về cái việc xác thực thông tin thuê bao với cơ sở dân cư thì nó mang lại, tôi nghĩ rằng lợi ích.
Đầu tiên là cho xã hội. Chúng ta ở khía cạnh là người dùng và những người đang sử dụng các dịch vụ viễn thông sẽ không bị quấy rối bởi các cái thông tin thuê bao ảo hoặc là thuê bao không chính xác. Với doanh nghiệp viễn thông của chúng tôi thì chúng tôi sẽ có những cái thông tin về khách hàng chính xác hơn, có những cái nâng cao được chất lượng trải nghiệm khách hàng và chăm sóc khách hàng được tốt hơn. Với việc tích hợp liên thông cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư cũng như là cơ sở dữ liệu của bảo hiểm ấy.
Thì đã giúp cho người dân tiến tới có thể sử dụng cái căn cước công dân để mà đi khám chữa bệnh.
Giúp cho cái việc tự động hóa quá trình gia hạn cũng như là giảm trừ mức đóng bảo hiểm y tế cho người dân.
Tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Chúng tôi tính toán nếu chỉ khoảng 10 triệu mà được thực hiện giảm trừ tự động.
Cũng như là việc gia hạn tự động thì hàng năm có thể tiết kiệm đến trên 852 tỷ đồng.
Người dân, doanh nghiệp được thụ hưởng nhiều lợi ích, đó là một trong những minh chứng cụ thể.
Qua hơn 6 tháng, Bộ Công an triển khai quyết liệt cùng với tinh thần quyết tâm trong thực hiện đề án 06.
Đến nay, Bộ Công an đã hoàn thiện 11 dịch vụ công và đưa 187 nhóm dịch vụ công.
Trong lĩnh vực Bộ Công an lên mức độ 3, 4.
Từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, Bộ Công an đã triển khai kết nối chính thức.
Từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đối với 11 bộ ngành, một doanh nghiệp nhà nước và 14 địa phương.
Tuy nhiên, việc liên thông, chia sẻ, kết nối dữ liệu hiện vẫn còn nhiều điểm nghẽn.
Đến nay còn 10 hệ thống của bộ, ngành và 33 địa phương chưa thể kết nối.
Nguy cơ sẽ không tạo dựng được hệ sinh thái dữ liệu dùng chung. Hiện nay thì chúng ta biết rằng chúng ta có 6 cơ sở dữ liệu quốc gia, có rất nhiều cơ sở dữ liệu chuyên ngành. Thì cái điều đầu tiên ấy là các cơ sở dữ liệu quốc gia, cơ sở dữ liệu chuyên ngành là chúng ta phải đảm bảo đúng, đủ, sạch sống thì chúng ta mới có.
Nếu mà chúng ta chưa đúng đủ sạch sống thì chúng ta không thể kết nối chia sẻ được. Vấn đề nữa đặt ra là chúng ta cũng phải đồng bộ dữ liệu giữa cơ sở dữ liệu quốc gia.
Với các cơ sở quốc gia khác, cơ sở dữ liệu chuyên ngành để chúng ta xác thực thông tin về công dân.
Thì đây là bước tiền đề rất là quan trọng và nó sẽ giúp cho chúng ta thúc đẩy mạnh mẽ công cuộc cải cách.
cái thủ tục hành chính và chuyển đổi số quốc gia
Tổ công tác của Chính phủ do Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an được Thủ tướng Chính phủ phân công là tổ trưởng.
Cùng các thành viên là các lãnh đạo của các bộ ngành hàng tháng.
Đều họp và phân công đánh giá kiểm điểm, sau đó là rút kinh nghiệm để triển khai các cái lộ trình cho nó đúng với ở cái đề án 06.
Chúng tôi lấy một cái ví dụ như trong thời gian vừa qua, chúng ta đã cho đăng ký hồ sơ thi đại học trực tuyến.
Là một cái minh chứng cho cái việc các bộ ngành địa phương đang có ý thức trách nhiệm và nhận thức rất tốt về cái bước đi của đề án 06.
Để chúng ta chuyển đổi số.

là một minh chứng cho việc các bộ ngành địa phương đang có ý thức trách nhiệm và nhận thức rất tốt về bước đi của đề hạn sáu
chúng tôi lấy một ví dụ như trong thời gian vừa qua chúng ta đã cho đăng ký hồ sơ thi đại học trực tuyến
Tảng cơ sở dữ liệu nêu trên, nhất là các cái lĩnh vực thanh toán.

Được tích hợp trong tài khoản này. Cùng với đó là.
chúng tôi lấy một ví dụ như trong thời gian vừa qua chúng ta đã cho đăng ký hồ sơ thi đại học trực tuyến
để chúng ta chuyển đổi
Chiều ngày hôm nay thì Bộ Công an sẽ tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết 6 tháng triển khai đề án 06 theo chức năng của lực lượng công an nhân dân. Bộ trưởng Tô Lâm sẽ chủ trì hội nghị nhằm đánh giá những kết quả đạt được sau 6 tháng triển khai.
Cũng như kịp thời tháo gỡ những khó khăn.
Vướng mắc trong quá trình thực hiện đề án 06.
Trên cơ sở đó thì đưa ra những giải pháp nhằm đảm bảo tiến độ thực hiện từ nay đến cuối năm.
Với các nhiệm vụ cụ thể của lực lượng công an nhân dân trong đề án 06.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ thông tin chi tiết nội dung này trong các bản tin thời sự tiếp theo.
Chính phủ quyết định khởi công xây dựng đường vành đai 3 và thành phố Hồ Chí Minh vào tháng 30 tháng 6 năm 2023.
Và Bộ Giao thông Vận tải sẽ tiến hành khắc phục lỗi dán chồng thẻ thu cước phí ETC trước ngày 20 tháng 8.
Những thông tin đáng chú ý này sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Chính phủ vừa ban hành nghị quyết số 105 NQCP triển khai nghị quyết số 57 2022 QH15 ngày 16 tháng 6 năm 2022 của Quốc hội.
Về chủ trương đầu tư dự án đầu tư xây dựng đường vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh.
Dự án đầu tư xây dựng đường vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh chia thành 8 dự án thành phần thực hiện theo hình thức đầu tư công.
Đi qua địa bàn ba tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Long An và thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Các nhà cung cấp dịch vụ thu phí tự động không dừng ETC xử lý tồn tại bất cập trong công tác dán thẻ định danh hệ thống thu phí ETC.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị liên quan xử lý dứt điểm.
Tình trạng phương tiện bị tự động đăng ký sử dụng dịch vụ, đấu nối, dán chồng thẻ giữa hai nhà cung cấp dịch vụ thu phí không dừng.
Khắc phục các lỗi dán trồng thẻ thu phí và hoàn thành trước ngày 20 tháng 8 tới.
bộ khoa học và công nghệ đã ban hành thông tư một trăm mười hai nghìn hai mươi hai
Bãi bỏ các văn bản quy phạm pháp luật do Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ ban hành quy định về phương pháp xác định tỷ lệ nội địa hóa đối với ô tô.
thông tư này có hiệu lực thi hành từ ngày một tháng mười năm hai nghìn hai mươi
2022. Như vậy, sau gần 20 năm, quy định liên quan tới tỷ lệ nội địa hóa và mức độ rời rạc của linh kiện ô tô nhập khẩu chính thức được bãi bỏ.
Bởi các quy định nêu trên không còn phù hợp với thực tiễn phát triển của công nghệ sản xuất ô tô.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với mục điểm báo.
Thưa quý vị, thẳng thắn nhìn nhận vào thực tế giáo dục nước nhà thì có thể thấy rằng sự trung thực.
Trong giáo dục ít nhiều sóng sánh sau bao năm chúng ta mải miết rượt đuổi theo thành tích ảo và tôn vinh giá trị ảo.
Đó là nội dung trong một bài viết trên báo Tuổi Trẻ.
Để có nhân tài thật ra sức phát triển và dựng xây đất nước giàu đẹp, kiến tạo các giá trị tích cực cho cộng đồng.
Chúng ta phải neo giữ sự trung thực trong giáo dục một cách bền chặt và quyết liệt hơn.
Muốn vậy, mỗi nhà trường và gia đình phải chung tay đẩy lùi thành tích ảo trong giáo dục.
Bằng cách cởi trói cho người thầy thoát khỏi áp lực chỉ tiêu.
Đặc biệt là sự thay đổi trong tư duy của phụ huynh về thành tích, danh hiệu, bằng cấp.
Hệ lụy của mưa điểm 10, bão giấy khen gây bức xúc trong dư luận.
Những học bạ đẹp như mơ bùng phát khiến cho người ta sửng sốt về sự trượt giá của điểm số.
Từ đây bọn trẻ sẽ bị tước dần quỹ thời gian ăn chơi ngủ nghỉ để dành chọn cho việc học.
Dẫn đến những bức tranh bi hài về thế hệ gà công nghiệp, búp bê trong tủ kính cứ trêu người nhức nhối.
Báo Lao động thông tin được kỳ vọng trở thành điểm đột phá giao thông.
Nhưng mạng lưới xe buýt hiện đại như là CNG hay BRT trong những năm qua đang dần khó khăn.
Và chưa được quan tâm đầu tư cơ sở hạ tầng đúng mức.
Theo thống kê của ngành giao thông vận tải thành phố Hà Nội, mạng lưới xe buýt đã tiếp cận đến tất cả 22 quận huyện.
Và thành phố trực thuộc cũng như tiếp cận tới 62 bệnh viện và 236 trường học.
Hiện tại vẫn còn 13 tuyến xe buýt không trợ giá chưa khôi phục được.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố đã làm việc với các doanh nghiệp vận tải và các tỉnh liên kề.
Để thống nhất phương án khôi phục.
Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia, trong những năm gần đây, hoạt động xe buýt đang gặp rất nhiều khó khăn trở ngại.
Khi lượng hành khách sụt giảm mỗi năm và không đạt doanh thu như kỳ vọng.
Các đơn vị khai thác xe buýt thường xuyên báo thua lỗ, nhiều đơn vị đến thời điểm này còn cầm cự hoạt động được.
Là nhờ vào nguồn kinh phí trợ giá của thành phố.
Theo báo Kinh tế và Đô thị, trong thời gian qua, tình trạng tài xế uống rượu bia lái xe gây ra nhiều vụ tai nạn giao thông.
Đã gây bức xúc trong dư luận.
Điều đáng nói thì luật đã quy định nghiêm, cả cộng đồng đã chung tay đồng lòng.
Nhưng vì sao những bóng ma này vẫn hiển hữu trong xã hội ngày càng văn minh?
Sau khi mức xử phạt đối với vi phạm nồng độ cồn được tăng rất nặng.
Hiện tượng ma men sau tay lái đã có một đoạn thời gian giảm bớt.
Nhưng thời gian qua vi phạm này lại tái diễn liên tục ở nhiều địa phương.
Nhiều chuyên gia cho rằng lực lượng chức năng cần phải tăng cường kiểm soát hơn nữa.
Với vi phạm nồng độ cồn khi tham gia giao thông.
Những chiến dịch cao điểm đã cho thấy kết quả rất tích cực.
Nhưng hết chiến dịch, vi phạm lại tái diễn.
Thực tế đó đòi hỏi sự tập trung bền bỉ trong tuần tra xử phạt.
Không ít người dân vẫn có tâm lý hết cao điểm thì đâu lại vào đấy.
Nên chưa hình thành thói quen.
Ý thức chấp hành luật giao thông.
Lực lượng chức năng cần phải duy trì áp lực thật lâu.
Không lơ là buông lỏng, kể cả khi văn hóa giao thông đã được định hình.
Còn theo báo Lao động, sau một thời gian miễn phí từ ngày 6 tháng 8.
Khách hàng phải trả 120.000 đồng một xe khi dán thẻ thu phí không dừng etc.
Áp dụng với tất cả các phương tiện dán mới hoặc thay thế.
Và mức giá này thì đang gây ra nhiều tranh cãi.
Trong khi đó thì việc đáp ứng và nâng cao hiệu quả.
Cho thu phí không dừng đang là một vấn đề lớn.
Theo thông tin sau động thái này trên các diễn đàn mạng xã hội.
Đã xuất hiện nhiều tranh luận xung quanh mức giá 120.000 đồng một lần dán thẻ.
Bài viết dẫn lời một quản trị viên trên diễn đàn OFFB cho biết.
Công nghệ RFID được chọn sử dụng do có chi phí sử dụng thấp.
Thiết bị đầu cuối không cần cấp nguồn điện.
Giá thành tham khảo từ các nhà cung cấp nước ngoài.
Có giá thành chỉ từ 1.000 đến 2.500 đồng.
Hoặc 7 đồng một tem.
Chưa tính đến số lượng hàng triệu tem thì còn rẻ nữa.
Thế nhưng hai công ty cung cấp dịch vụ lại đang đưa ra con số 120.000 đồng.
Cho một lần dán tem.
Các chuyên gia cho rằng một vấn đề nữa cũng cần đánh giá.
Giữa hai thẻ etag của vetc và epass của vdtc.
Tiêu chuẩn kỹ thuật của hai đơn vị này đang nằm ở đâu?
Trên tiêu chuẩn của thế giới.